Tại Hà Nội, Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ năm 2015.
Tham dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Chủ tịch Hội đồng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các hiệp hội ngành nghề, ngành hàng.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá với 32 thành viên là đại diện các bộ, cơ quan, các hiệp hội doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng đã hoạt động tích cực, hiệu quả trong thời gian qua.
Nêu rõ năm 2019, Chính phủ xác định là năm bứt phá để hoàn thành kế hoạch 5 năm 2016-2020, tập trung cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị hội đồng cần tập trung vào những vấn đề thể chế còn nhiều khó khăn, vướng mắc liên quan trực tiếp đến hoạt động sản xuất, kinh doanh của doanh nghiệp.
Quan điểm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ là đề cao tính minh bạch và tăng cường trách nhiệm, giải trình của người đứng đầu cơ quan chủ trì soạn thảo đối với văn bản còn khiếm khuyết, không phù hợp, thiếu tính khả thi.